6 giờ sáng ngày 12 tháng 11 giờ Việt Nam, giá vàng thế giới giao dịch trên sàn Kitco ở mức 1.861 USD trên ounce, tăng 16 USD trên ounce so với đầu giờ sáng qua.
Trong khi đó, đồng USD hôm nay cũng diễn biến cùng chiều tăng giá với vàng.
Đầu phiên hôm nay trên thị trường Mỹ, đêm ngày 11 tháng 11 giờ Việt Nam, chỉ số US Dollar Index đo lường biến động đồng bạc xanh với 6 đồng tiền chủ chốt đứng ở mức 95,02 điểm.
Giá vàng tăng bất chấp, đồng USD cũng tăng do giới đầu tư kỳ vọng vào Cục Dự trữ Liên bang Mỹ khi lạm phát lên mức cao nhất 31 năm.
Giá vàng hiện tại vẫn đang trụ vững trên đỉnh của 5 tháng qua và chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Giá vàng trong nước kết thúc phiên giao dịch ngày 11 tháng 11, giá vàng miếng được tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết ở mức 59,3 triệu đồng trên lượng mua vào và 59,9 triệu đồng trên lượng bán ra tại Hà Nội.
Và 59,3 triệu đồng trên lượng mua vào và 59,9 triệu đồng trên lượng.
Ra tại thành phố Hồ Chí Minh. Giá vàng tại SJC niêm yết ở mức 59,3 triệu đồng trên lượng mua vào và 60,02 triệu đồng trên lượng bán ra tại Hà Nội.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, giá vàng SJC niêm yết ở mức 59,3 triệu đồng trên lượng mua vào và 60,02 triệu đồng trên lượng bán ra.
Xu hướng tăng giá của vàng vẫn được ủng hộ khi các nhà giao dịch và nhà đầu tư tìm kiếm các biện pháp phòng ngừa lạm phát trong các tài sản cứng.
Trong khi đó, lợi suất trái phiếu kho bạc Mỹ kỳ hạn 10 năm lại bật tăng nhẹ.
Lên trên 1,5% khi được giao dịch 1,57.
Về mặt kỹ thuật, xu hướng tăng giá đang có lợi thế kỹ thuật tổng thể trong ngắn hạn.
Giá vàng đã bắt đầu lại xu hướng tăng kéo dài 5 tuần trên biểu đồ ngày.
Các ngưỡng giá đều được nâng cao hơn.
Mục tiêu tăng giá tiếp theo là tạo ra mức đóng cửa trên mức kháng cự vững chắc 1.900 USD.
Mục tiêu giá giảm trong ngắn hạn tiếp theo đẩy giá vàng xuống dưới hỗ trợ kỹ thuật vững chắc 1.800 USD trên ounce.
Giá Bitcoin ngày 12 tháng 11.
Bitcoin đi ngang, thị trường hồi phục.
Theo đó, lúc 6 giờ 30 ngày 12 tháng 11 giờ Việt Nam, giá Bitcoin trên Coindex đứng 64.912 USD.
Tăng 0,27%, tương đương thêm 127 USD mỗi coin.
Trong 24 giờ gần nhất, giá Bitcoin giao dịch cao nhất tại 65.590 USD và giao dịch thấp nhất ghi nhận tại 64.147 USD.
trên vicuta giá tiện ảo hàng đầu giao dịch tại một bốn trăm tám mươi bốn tỷ đồng giá mua

trong hai mươi bốn giờ gần nhất giá bitcoin giao dịch tại một bốn trăm tám mươi bốn tỷ đồng giá mua và một năm trăm linh usd

Dữ liệu từ CoinMarketCap cho thấy lượng Bitcoin giao dịch trong 24 giờ qua vào khoảng 35,8 tỷ USD.
Vốn hóa thị trường ghi nhận mức 1.226 tỷ USD.
Thị trường tiền ảo hồi phục nhẹ với việc Ethereum tăng 2,21%, Binance Coin tăng 3,4%, Solana tăng 1,5.
Ripple tăng 2,7%, Polkadot tăng 2,2%, Dogecoin tăng 2,6.
Tổng vốn hóa toàn thị trường tăng 1,7%, ghi nhận mức 2.850 tỷ USD.
Giá Bitcoin gần đây biến động mạnh.
Trong 48 giờ trước đó, tiền ảo này từ mức đỉnh gần 69.000 USD đã tụt về mốc 63.000 USD, giảm gần 6.000 USD.
Theo giới phân tích, việc Bitcoin quay đầu giảm giá chỉ là sự điều chỉnh lành mạnh trước khi tăng giá cao hơn.
Bên cạnh đó, nhiều nhà giao dịch chuyên nghiệp cho rằng các nhà đầu tư đang chốt lời.
Giá Bitcoin trước đó đã tăng lên 67.778 USD.
Phá vỡ mọi kỷ lục giá được thiết lập trước đó.
Theo giới phân tích, đà tăng giá của Bitcoin thời gian qua xuất phát từ việc tiền ảo này ngày càng được quan tâm.
Việc ra mắt quỹ giao dịch hoán đổi liên kết với Bitcoin đầu tiên dành cho các nhà đầu tư Mỹ có tên.
ProShares Bitcoin Strategy ETF đã thu hút được hơn 1,2 tỷ USD khi ra mắt.
Chiều ngày 11 tháng 11, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Nam Sách, tỉnh Hải Dương cho biết.
Vừa thi hành kỷ luật hai cán bộ xã Cộng Hòa, huyện Nam Sách liên quan đến việc thu phí người dân.
Ký cam kết để nhận thẻ một cung đường hai điểm đến trái quy định.
Trước đó, ngày 30 tháng 9, nhiều người dân tại xã Cộng Hòa, huyện Nam Sách đã phản ánh về việc.
Phải nộp tiền để được cấp thẻ đi qua chốt kiểm soát dịch covid mười chín trên địa bàn xã Nam Sách.
Cụ thể, nhiều người lao động cho biết phải nộp 20.000 đồng để được nhận thẻ do Ban chỉ đạo phòng.
Chống dịch covid mười chín xã Cộng Hòa cấp dùng để đi qua chốt kiểm soát dịch theo chương trình một cung đường hai điểm đến.
Khi triển khai, cán bộ văn phòng thống kê xã Cộng Hòa yêu cầu những người ký cam kết phải nộp 20.000 đồng.
Để được cấp một thẻ giấy đi đường phục vụ việc đi qua chốt kiểm soát của xã.
Theo người dân, việc thu tiền này không viết biên lai, biên nhận hoặc phiếu thu.
Đồng thời, đa phần người dân phải nộp tiền để được cấp thẻ là những người lao động đi làm thuê, công nhân các nhà máy.
Kết quả xác minh của Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Nam Sách xác định, với vai trò là người đứng đầu chính quyền xã.
Ông Hoàng Đức Việt, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã đã thiếu trách nhiệm trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Để bà Trần Thị Huyền, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã cùng với bà Đặng Thị Hường, công chức văn phòng thống kê xã thu không đúng quy định.
Số tiền để ngoài sổ sách kế toán từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 20 tháng 9 được xác định là 7,5 triệu đồng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã chỉ đạo gửi thủ quỹ ngân sách xã giữ hộ.
Nhưng không chỉ đạo kế toán, thủ quỹ làm các thủ tục nộp vào ngân sách xã là trái quy định.
Đặc biệt, ông Hoàng Đức Việt cũng không kịp thời báo cáo huyện, đảng ủy xã về việc thu tiền không đúng.
Để có biện pháp lãnh đạo, xử lý khắc phục kịp thời các sai phạm.
Bà Trần Thị Huyền có những khuyết điểm vi phạm khi thực hiện việc cấp.
Ký bản cam kết thực hiện biện pháp phòng chống dịch covid mười chín cho các công nhân trên địa bàn xã.
Và có thu tiền phí chứng thực chữ ký của mỗi công nhân.
Dù biết việc thu tiền của các công nhân nhưng lại không viết biên lai thu.
Không lập danh sách người nộp tiền, áp thu không đúng quy định và không kịp thời chỉ đạo.
Nhắc nhở bà Đặng Thị Hường thực hiện theo đúng nguyên tắc về quản lý tài chính.
Đến khi khắc phục trả lại tiền cho các công nhân bị tranh lệch so với số tiền đã thu 7,5 triệu đồng.
Khi có sai phạm, bà Huyền cũng không tham mưu với Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Báo cáo đảng ủy xã để xin ý kiến lãnh đạo, xử lý khắc phục sai phạm kịp thời.
Trong khi đó, bà Đặng Thị Hường được xác định có những khuyết điểm khi tham mưu với Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Trong việc thực hiện cấp, ký bản cam kết thực hiện biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Cho các công nhân trên địa bàn xã có thu tiền, phí chứng thực chữ ký không đúng quy định.
Là người trực tiếp thu tiền của các công nhân nhưng không xuất biên lai thu.
Không lập danh sách người nộp tiền là trái nguyên tắc, quy trình, thủ tục thu ngân sách xã.
Dẫn đến khi khắc phục trả lại tiền cho các công nhân bị tranh lệch so với số tiền đã thu.
Gửi số tiền đã thu cho thủ quỹ ngân sách xã giữ hộ và để ngoài sổ sách kế toán là không đúng.
Nhưng không tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã xử lý theo đúng quy định.
Căn cứ mức độ vi phạm, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Nam Sách quyết định kỷ luật ông Hoàng Đức Việt.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cộng Hòa bằng hình thức cảnh cáo.
Bà Trần Thị Huyền, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cộng Hòa bị kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Ngoài ra, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Nam Sách đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện Nam Sách xem xét kỷ luật về mặt chính quyền đối với hai cán bộ trên.
Đảng ủy xã Cộng Hòa xem xét, xử lý kỷ luật về mặt Đảng đối với bà Đặng Thị Hường theo quy định.